Đến trưa và chiều nay khi mà khí lạnh rồn mạnh hơn xuống nên nhiệt tại các tỉnh phía đông càng về chiều sẽ càng giảm.
Đến 13 giờ chiều nay, nền nhiệt ở các tỉnh vùng núi phía Bắc giảm còn 17 đến 18 độ.
Còn ở vùng Đông Băng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ giảm xuống còn 20 đến 22 độ.
Trời bắt đầu chuyển rét, thậm chí là đến tối và đêm nay thì nền nhiệt hầu khắp các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội sẽ thấp dưới 20 độ.
Với miền Trung, dự báo khoảng 1 đến 2 tiếng nữa, không khí lạnh cũng sẽ ảnh hưởng đến khu vực.
Nghệ An và Hà Tĩnh. Đến trưa và chiều nay nó sẽ ảnh hưởng tới tỉnh Quảng Bình và sau đó là Quảng Trị.
Đến chiều tối và đêm nay nó sẽ ảnh hưởng đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Cùng với sự tác động của không khí lạnh sẽ là những cơn mưa rào và rông cũng như là sự giảm nhiệt.
Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh, mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay sẽ trong khoảng từ 23 đến 24 độ.
Trời chuyển lạnh về trưa và chiều, chuyển rét về tối và đêm.
Còn đối với khu vực Quảng Bình, Quảng Trị.
Nhiệt độ trong khoảng từ 25 đến 26 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận không chịu tác động của không khí lạnh.
Trời tiếp tục có nắng sớm, nền nhiệt ngày cao trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Với Nam Bộ và Tây Nguyên, lúc này trời đã có nắng và nhiệt độ thì đang tăng dần.
Tuy nhiên, khác với những ngày trước, nắng kéo dài và đêm không có mưa.
Từ sau 13 giờ chiều nay, khi mà có những nhiễu động trong đới gió đông dịch chuyển từ ngoài biển vào.
Nó sẽ gây ra những cơn mưa rông chuyển mùa ở phần phía nam của Tây Nguyên.
Cũng như là các tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ.
Mưa xuất hiện đúng thời điểm chiều và tối sẽ làm cho nền nhiệt ngày ở khu vực Tây Nguyên.
Giảm xuống còn 31 đến 33 độ, nên nhiệt ở khu vực Nam Bộ hạ xuống còn khoảng từ 33 đến 34 độ, chấm dứt nắng nóng.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh, hôm nay ở vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc của Biển Đông.
Tiếp tục có gió đông bắc với cường độ mạnh cấp 6, có lúc cấp 7.
Giật tới cấp 8 khiến cho có mưa rào cũng như là có rông.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp, gây nguy hiểm cho hoạt động của tàu thuyền.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.